Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai vừa tổ chức lễ khánh thành bến xe Sapa tại khu du lịch quốc gia Sapa.
Đây là một trong những công trình trọng điểm góp phần giảm thiểu tình trạng quá tải xe.
Đồng thời thay đổi lĩnh vực vận tải hành khách của tỉnh Lào Cai nói chung và khu du lịch quốc gia Sapa nói riêng.
Bến xe Sapa được xây dựng theo mô hình đa công năng có thiết kế sang trọng, tinh tế với nhiều tiện ích.
Bến xe áp dụng hệ thống điều hành tự động thông minh, hiện đại bởi nền tảng công nghệ mới.
Có kết nối dữ liệu về Tổng cục Đường bộ theo quy trình quản lý từ châu Âu.
Kiến trúc của bến xe gồm 6 tầng nổi, một tầng hầm trên tổng diện tích 4.012 m2.
Cho sức chứa tối đa gần 300 xe, tổng suất đầu tư hơn 200 tỷ đồng.
Với cơ sở vật chất trang bị kỹ thuật hiện đại phù hợp.
Cùng với việc tổ chức vận hành quản lý, khai thác bằng công nghệ.
Bến xe Sapa được đánh giá là một trong những bến xe khách tiêu chuẩn hiện đại hàng đầu cả nước.
Đáp ứng yêu cầu phục vụ đa dạng, góp phần thúc đẩy ngành vận tải và du lịch tại Sapa nói riêng và Lào Cai nói chung.